Vào khoảng 21 giờ tối qua, tại km số 199 + 700 quốc lộ 2 thuộc địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô đầu kéo.
Va chạm với xe khách dường nằm khiến một người tử vong và 6 người khác bị thương.
Xe ô tô đầu kéo biển số 88C 02029 kéo theo sơ mi rơ móc do tài xế Hồ Xuân Chiến.
Sinh năm 1987, trú tại tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển theo hướng Tuyên Quang đi Hà Giang.
Va chạm với xe khách dường nằm biển số 34 B 2896 do tài xế Nguyễn Ngọc Trường.
Sinh năm 1986, trú tại tỉnh Hải Dương điều khiển.
Hậu quả hai phương tiện bị hư hỏng nặng, 6 hành khách bị thương.
Lái xe khách sau đó đã tử vong tại bệnh viện.
Theo một số nhân chứng tại hiện trường thì thời điểm xảy ra vụ tai nạn.
Trời đang có mưa nhỏ, mặt đường trơn trượt, lái xe đầu kéo di chuyển với tốc độ khá nhanh.
Và đã điều khiển xe lấn sang làn đường của xe khách.
Vụ tai nạn cũng khiến cho giao thông trên quốc lộ 2 ùn tắc kéo dài.
Theo cả hai hướng trong hơn 2 tiếng đồng hồ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải có mặt tại hiện trường để phân luồng giao thông.